Kính chào quý vị khán giả, mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý. Kính mời.
Quý vị quan tâm theo dõi. Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách thì ngành đường sắt sẽ chạy.
Thêm các chuyến tàu giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh những ngày giáp Tết. Cụ thể, ngành.
Đường sắt sẽ tổ chức chạy thêm hai đôi tàu là SE 1, 11 và 12 và SE 23, 24. Như vậy tổng cộng sẽ có 7 đôi.
Tàu khách thống nhất chạy giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết này. Chiều Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, tàu SE 23 sẽ xuất phát tại ga Hà Nội vào lúc 14 h 55 và ngày 4 ngày 5 tháng 2.
Tàu dừng đón trả khách tại ga Vinh lúc 21 h 50 phút, tại ga Đà Nẵng là 9 h 37 phút, ga Nha.
Trang là lúc 21 h 44 phút và ga Sài Gòn là lúc 8 h 5 phút. Chiều thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội tàu.
Se 24 sẽ xuất phát tại ga Sài Gòn lúc 15 h 25 phút các ngày 27 và 28 tháng 1 năm 2022. Tàu dừng.
Đón trả khách tại Nha Trang lúc 0 giờ 36 phút, ga Đà Nẵng lúc 10 giờ 47 phút, ga Vinh lúc 21 giờ.
Đến ga Hà Nội lúc 4 giờ 17 phút. Tàu SE 12 sẽ xuất phát ga Sài Gòn lúc 7 giờ 45 phút các ngày.
Và ngày 4 tháng 2.
Tàu dừng đón trả khách tại Nha Trang lúc 15 h 23 phút, ga Quảng Ngãi lúc 22 h 51 phút, ga Đồng.
Hới lúc 9 giờ 22 phút và ga Thanh Hóa lúc 17 giờ 9 phút đến ga Hà Nội lúc 21 giờ 11 phút.
Tại Hà Nội thì đến thời điểm này, giá cả thị trường hoa quả, thực phẩm tươi sống hay các mặt.
Hàng vàng mã, cá chép để cúng ông Công ông Táo đã khá ổn định, hàng hóa dồi dào và không có tình.
Trạng khan hàng sốt giá.
Tại các chợ truyền thống, chợ dân sinh, chợ đầu mối như chợ Kim Liên, quận Đống Đa, chợ Thành Công của.
Quận Ba Đình, chợ Gốc Đề quận Hoàng Mai, chợ Nguyễn Công Trứ, chợ Hôm Đức Viên tại Hai Bà Trưng, chợ.
Đầu mối phía Nam quận Hoàng Mai, bên cạnh các mặt hàng trang trí Tết thì các mặt hàng phục vụ lễ.
Cúng ông Công ông Táo cũng đã được các tiểu thương bày bán khá đa dạng, giá cả thị trường năm nay ổn.
Định, hàng hóa dồi dào, đồ vàng mã truyền thống như bộ táo quân, thần linh, cá chép giấy, tiền vàng, vàng hoa.
Vàng lá được bán khá phong phú và không có sự biến động so với mọi năm. Giá bộ vàng mã cúng ông Công.
Ông Táo sẽ giao động từ 30 đến 200 nghìn đồng một bộ, tùy vào chất lượng và kích cỡ. Theo các tiểu thương.
Nhịp độ mua sắm, thắp hương cúng ông Công ông Táo sẽ sôi động từ thứ Bảy ngày 21 tháng 1 dương lịch.
Tức là ngày 20 tháng Chạp.
Vào sáng ngày hôm nay ngày 24 tháng 1, lực lượng liên ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang cho.
Biết vừa phát hiện, kiểm tra và tạm giữ số lượng lớn hàng hóa xuất xứ nước ngoài nghi vấn nhập lậu.
Tại một trạm dừng đỗ xe trên địa bàn thành phố Châu Đốc. Khoảng 12 giờ ngày 23 tháng 1, tổ liên.
Ngành chống buôn lậu của tỉnh An Giang phát hiện xe ô tô tải biển kiểm soát 67C 04262 chở số lượng.
Lớn hàng hóa xuất xứ nước ngoài gồm.
Chai dầu gội, kem đánh răng, nhớt và dung dịch vệ sinh nhà, 72 hũ kem, 540 hộp nhang muỗi, trên 1,1 tấn.
Bọc ni lông, 10 cái máy nổ và 230 chiếc bút bi, tổng trị giá hàng hóa khoảng 100 triệu đồng. Tại thời.
Điểm kiểm tra không có ai thừa nhận là chủ sở hữu của số hàng hóa trên, tổ công tác đã bàn giao cho.
Công an thành phố Châu Đốc tiếp tục điều tra và xử lý theo quy định.
Thực hiện kế hoạch cao điểm đấu tranh phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật trên biển dịp trước, trong.
Và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2022, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã bắt giữ một tàu vận chuyển.
Dầu đeo trái phép trên vùng biển phía Tây Nam.
Vào lúc 18 h 45 phút ngày 13 tháng 1 năm 2022, tại vùng biển cách Tây Hòn Khoai khoảng 50 hải lý.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác và tàu cảnh sát biển 2003 của Bộ Tư lệnh.
Vùng cảnh sát biển 4 phát hiện tàu cá mang số hiệu TG 92267 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thành viên do ông Võ Văn Hoàng, sinh năm 1986, quê quán tại huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 50.000 lít dầu đeo và toàn bộ số dầu này không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
võ văn hoàng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có công văn yêu cầu các địa phương cần ngăn chặn hành vi lợi dụng đấu giá quyền sử dụng đất để gây nhiễu loạn thị trường, trục lợi và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định của pháp luật.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tập trung rà soát, kiểm tra các tổ công tác tổ chức đấu giá quyền sử dụng đất trên địa bàn đảm bảo đúng pháp luật, công khai minh bạch, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm.
Các trường hợp vi phạm các quy định của pháp luật, ngăn chặn hành vi lợi dụng đấu giá quyền sử dụng đất để gây nhiễu loạn thị trường, trục lợi, đồng thời phát hiện các tồn tại bất cập trong quy định pháp luật để tham mưu, đề xuất cấp thẩm quyền sửa đổi, bổ sung, không để xảy ra trục lợi, đồng thời xử lý nghiêm hành vi lợi dụng đấu giá gây nhiễu loạn thị trường.
Tổ chức công bố công khai thông tin quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, quy hoạch có liên quan, tiến độ triển khai các dự án phát triển cơ sở hạ tầng, các dự án bất động sản, đặc biệt là các dự án lớn và việc sáp nhập, thành lập các đơn vị hành chính tại địa phương để minh bạch thông tin, ngăn chặn hiện tượng tung tin đồn thổi, đầu cơ nhằm đẩy giá đất để trục lợi hợp pháp.
Lo ngại tiền mất giá khi dịch bệnh kéo dài, hiện nay từ thành thị đến nông thôn thì đâu đâu người dân cũng bàn tán về bất động sản.
Tất cả mọi loại đất thì đều được giao giá trên trời và không chỉ là ở những vị trí đẹp hay đất mặt đường mà ngay cả những khu vực vùng sâu vùng xa, giá đất cũng tăng chóng mặt khiến người dân hoang mang khó hiểu.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại một số vùng quê của tỉnh Hải Dương.
Cách đây 4 năm, anh Nguyễn Xuân Dương đầu tư hơn 750 triệu đồng mua lô đất hơn 80 m2 ở khu chợ Quán Phe, xã Hồng Hưng, huyện Gia Lộc.
Chưa bao giờ anh nghĩ mảnh đất này tăng hơn 5 lần là hơn 4 tỷ đồng.
chưa bao giờ anh nghĩ mảnh đất này tăng hơn năm lần là hơn bốn tỷ đồng
Và giới thiệu là bác sĩ chuyên môn, liên tục đưa ra những hậu quả lâu dài sau điều trị để người bệnh lo sợ.
Sau đó chào mời mua các loại máy đo SPO2, máy đo nhịp tim và một số loại thuốc kháng virus.
Tuy nhiên, khi người bệnh nghi ngờ thì kẻ giả mạo sẽ xóa hết bình luận trong bài viết.
Điều đáng nói, hiện có nhiều nhóm bác sĩ hỗ trợ bệnh nhân F bị các đối tượng giả danh để lừa đảo.
Các bác sĩ cũng rất là bận rộn với công việc chuyên môn hàng ngày ở bệnh viện.
Chúng tôi đã công bố các số điện thoại cầm tay của các bác sĩ, các chuyên ngành trên nhóm và các gia đình F0.
Chúng ta chủ động liên hệ với các bác sĩ có tên và số điện thoại để làm sao cho chúng ta nhận được những lời tư vấn.
Từ những người đang làm chuyên môn, không phải những cái đối tượng mà có những cái mục đích khác vào lôi kéo chúng ta.
Ngay sau khi nhận được thông tin tố giác từ người bệnh.
Các bác sĩ quản trị viên của group nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị F tại nhà.
Đã xóa nick Facebook mạo danh này ra khỏi nhóm và có bài viết cảnh báo người bệnh.
Theo những người sáng lập, các nhóm hỗ trợ này được xây dựng không vì mục đích buôn bán thuốc.
Không thu lợi từ bệnh nhân mà hoàn toàn miễn phí.
Hàng ngày là phải họp nhóm để xem xem là người nào mà rảnh giờ nào, người nào là rảnh giờ kia.
Thì từ đó mới phân công nhau ra là ai phụ trách việc này, ai phụ trách.
Việc kia. Cái thứ hai là sẽ phân chia theo lĩnh vực nữa là để phân chia các F0 ra.
Tức là mỗi người phụ trách một chuyên ngành khác nhau.
Thì các F0 liên quan đến chuyên ngành đó thì sẽ hỗ trợ bởi bác sĩ đó.
Thì sẽ được chia được luồng thông tin ra và các F0 sẽ được chăm sóc kịp thời.
Những lưu ý đối với F0 đang điều trị và cần tư vấn.
Người bệnh, người nhà bệnh nhân cần xem kỹ các bài viết giới thiệu thông tin.
Số điện thoại bác sĩ trong nhóm bác sĩ quân y để có thể liên lạc.
Không trò chuyện, chia sẻ thông tin với những đối tượng tự xưng.
Là bác sĩ bệnh viện.
Người bệnh cần nhập các thông tin về COVID-19 từ các trang web chính thống.
Từ các cơ quan nhà nước như Sở Y tế, Bộ Y tế và các bệnh viện uy tín.
Hay những bác sĩ có thông tin rõ ràng.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng điểm qua một số những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Từ tháng 12 năm 2021, giai đoạn cao điểm thanh toán và tín dụng cuối năm.
Lãi suất huy động tại.
Nhiều ngân hàng có chiều hướng tăng và xu hướng này tiếp tục kéo dài sang năm 2022.
Trước thềm Tết Nguyên đán, một số ngân hàng quy mô nhỏ tăng lãi suất huy động lên trên 7% một năm.
Tăng từ 0,1 đến 0,5 điểm phần trăm một năm so với tháng trước.
Thậm chí có ngân hàng nhân đôi lãi suất tiết kiệm trong tháng đầu tiên.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Nam Á, Nam Á Bank áp dụng lãi suất 7,4% cho kỳ hạn 16 tháng, 24 tháng và 36 tháng.
Đối với tiền gửi tiết kiệm trực tuyến.
Ngân hàng Thương mại Sài Gòn SCB.
Áp dụng lãi suất 7 bảy một một năm với một số kỳ hạn huy động.
Lãi suất tiết kiệm trực tuyến lên tới 7,35% một.
Tổng cục Thống kê dẫn kết quả sơ bộ từ khảo sát mức sống dân cư năm 2021 cho biết.
Ước tính thu nhập bình quân một người một tháng năm 2021 theo giá hiện hành đạt khoảng 4.200.000 đồng.
Giảm 73.000 đồng so với năm 2020, tỷ lệ nghèo tiếp cận đa chiều.
Ước khoảng 4.
Giảm 0,4 điểm phần trăm so với năm 2020.
Sáng ngày 24 tháng 1, tức là ngày 22 tháng Chạp.
Hành khách đổ về ga quốc nội cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất làm thủ tục của các hãng như Vietnam Airlines, Vietjet rất đông.
Có nhiều khung giờ hành khách đông khiến sảnh chờ làm thủ tục check in và an ninh ùn tắc.
Các hãng bay phân luồng khách theo từng chặng bay cụ thể như khách đi Hà Nội, Hải Phòng, Vinh.

Đây là những chặng bay số lượng khách đi lại đông.
Nhân viên túc trực hỗ trợ hành khách để nhanh chóng hoàn tất thủ tục.
Các nhân viên hàng không cho biết những chuyến bay khung giờ buổi sáng từ 5 đến 10 giờ và 15 đến 18 giờ buổi chiều tối, khách đi lại rất đông.
Sở Công Thương Bình Thuận cho biết, Bình Thuận đã tham dự hội nghị xúc tiến xuất khẩu thanh long vào thị trường Ấn Độ trực tuyến.
Do Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ và Bộ Công Thương tổ chức.
Theo công văn của Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ, sản lượng thanh long Việt Nam chiếm tới 80% xuất đi Trung Quốc.
Từ khi phía Trung Quốc tạm ngưng thông quan một số cửa khẩu biên giới đất liền, khiến tình trạng dư thừa thanh long trong nước không tiêu thụ được.
Để giúp đỡ người nông dân và giải quyết tình trạng khó tiêu thụ thanh long, Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ.
Phối hợp với các đơn vị của Bộ Công Thương, các tỉnh Bình Thuận, Long An, Tiền Giang và các cơ quan xúc tiến thương mại tại Ấn Độ.